Theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, hôm nay mùng 4 tháng 10 là ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và nhân ngày đặc biệt này thì chúng tôi xin được chúc các cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Thật nhiều sức khỏe sẽ luôn là điểm tựa vững chắc cho người dân trong những tình huống nguy hiểm, bảo vệ tính mạng, tài sản cho người dân.
Vâng, và trong chương trình An ninh toàn cảnh trưa ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi với Đại tá Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Minh Khương.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an về vấn đề nâng cao hiệu lực công tác quản lý nhà nước trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Và trước tiên thì xin mời quý vị cùng đến với một vấn đề nóng mà cư dân mạng đang quan tâm.
Thưa quý vị và các bạn, đặt hàng nhưng rồi lại không lấy hàng, không nhận hàng.
Hành vi này thì thường được cư dân mạng gọi là chiêu trò bùng hàng và bom hàng.
Đã có rất nhiều câu chuyện đáng buồn xảy ra khi người giao hàng đã phải chịu mất oan số tiền khá lớn khi ứng ra để trả tiền hàng.
Nếu như trước đây việc bỏ bom hàng thường chỉ là việc đặt quần áo hay là đồ ăn nhẹ với số tiền dao động trong khoảng là vài triệu đồng.
Thì câu chuyện hy hữu về 150 mâm cỗ cưới với giá trị lên tới vài trăm triệu đồng bị bỏ bom thực sự đã khiến cho nhiều người dân vô cùng bất ngờ.
Vâng, cư dân mạng trong những ngày vừa qua thì đã lên án mạnh mẽ hành vi bom hàng thiếu ý thức của trò đùa này.
Đây không phải là một trò đùa vô thường, vô phạt mà ảnh hưởng đến công sức, tiền của, lòng tin của con người, thậm chí là hành vi vi phạm pháp luật.
Kêu gọi giải cứu cỗ bị bom. Chủ hàng bị bom 150 mâm cỗ, giờ không dâu rể, không khách, không người nhà. Câu chuyện tưởng như đùa này xảy ra vào ngày 30 tháng 9 tại một nhà hàng trên địa bàn phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Đông đảo cư dân.
Mạng đã bày tỏ sự bất ngờ đối với vụ việc, nhanh chóng share thông tin và đến giúp đỡ nhà hàng sau khi bị bỏ bom.
Câu chuyện đã thu hút sự quan tâm của cộng đồng mạng trong những ngày vừa qua.
Quê nhà mình nếu quen thì đặt cỗ, cũng không đặt cọc đâu, chỉ nói miệng với nhau thôi. Khi xong việc thì thanh toán, thế nên cũng không trách được chủ nhà hàng này.
Đây chắc chắn là sự việc được lên kế hoạch trước.
Giả sử là có sự việc phát sinh trước ngày cưới thì không thể nào hồi hết 1.500 khách được mời mà tới giờ thì không một ai đến. Nên điều tra rõ động cơ, nếu cố tình lên kế hoạch bom thì.

được mời mà tới giờ thì không muốn ai đến

Định của pháp luật. Sự việc ở Điện Biên như giọt nước tràn ly sau không ít câu chuyện bùng hàng, bom hàng thời gian qua gây.

Bom hàng. Vì vậy, việc đặt hàng, nhận hàng chỉ có thể trông chờ vào ý thức của người mua hàng. Vụ việc 150 mâm cỗ cưới bị bùng ở Điện Biên cũng có thể coi là bài học cảnh tỉnh đối với các cơ sở kinh doanh làm dịch vụ khi nhận đặt hàng, cảnh giác với các chiêu trò lừa đảo tinh vi của các đối tượng hiện nay. Phải tìm hiểu kỹ đối tác, lập văn bản và phải có biện pháp đảm bảo thực hiện hợp đồng.